Thưa quý vị, vào trưa nay ngày 12 tháng 8, Sở Y tế Hà Nội thông tin từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 12 tháng 8.
Thủ đô Hà Nội ghi nhận 26 ca mắc mới COVID-19, trong đó có 8 ca cộng đồng và 18 ca trong khu cách ly.
Các ca mắc mới phân bố bệnh nhân theo các quận huyện: Đông Anh 10, Đống Đa 6, Thạch Thất 6, Hai Bà Trưng 2 và Hà Đông 2.
Trong khi đó tại tỉnh Thanh Hóa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa vừa ban hành công điện số 24.
Gửi giám đốc các sở, trưởng các ban ngành đơn vị cấp tỉnh, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Về việc tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, từ 12 h ngày 12 tháng 8, Thanh Hóa tạm dừng bán hàng ăn uống tại chỗ, chỉ được bán hàng mang về.
Trước đó vào tối ngày hôm qua, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận 13 ca bệnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt này là 151 ca.
trong khi đó thì báo cáo vào sáng ngày hôm nay của sở y tế hà nội chủ tịch ubnd tỉnh thanh hóa
Hà Nội cho biết toàn thành phố đã lấy được 191.633 mẫu xét nghiệm cho người có nguy cơ và người tại các khu vực có nguy cơ.
Trong đó 72.959 mẫu đã được kiểm tra kết quả, bao gồm 8 mẫu dương tính và 72.951 mẫu âm tính với virus SARS-CoV-2.
Còn 118.674 mẫu chưa có kết quả.
Dự kiến trong ngày hôm nay toàn thành phố tiếp tục lấy mẫu thêm.
để xét nghiệm cho người có nguy cơ và người tại các khu vực có nguy cơ
Theo kết quả, trong 7 ngày từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 8, Hà Nội triển khai tuần cao điểm để xét nghiệm tại các khu vực có nguy cơ cao.
Và với nhóm người có nguy cơ cao nhằm phát hiện sớm F để ngăn chặn kịp thời sự lây lan của dịch bệnh, đồng thời đánh giá và nhận định tình hình dịch trên toàn thành phố.
Theo kế hoạch, căn cứ vào tình hình dịch bệnh tại 30 quận huyện thị xã, dự kiến sẽ có khoảng 300.000 mẫu được lấy, trong đó có 186.000 mẫu tại khu vực có nguy cơ.
Và 114.000 mẫu là đối tượng có nguy cơ.
Theo đánh giá của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng, hiện nay trong khu vực phong tỏa tại quận Sơn Trà đã xuất hiện tình trạng lây nhiễm chéo.
Do người dân vẫn còn chủ quan và xem nhẹ mức độ nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19.
Nhằm kiểm soát và không để tình hình có thể phức tạp thêm, công an sở tại đã tăng cường việc tuần tra kiểm soát.